Tội tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng, Lưu Huỳnh Tỷ 15 tháng tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, Lê Thanh Tấn 15 tháng tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và Trần Thanh Bình 12 tháng tù treo về tội vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng. Qua 2 ngày xét xử vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tuyên án bị cáo Nguyễn Thế Phú, trú thành phố Vĩnh Long.
Cùng 12 bị cáo khác về các tội giết người, gây dối trật tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 12 tháng 3 năm 2023, Đào Thanh Hưng điều khiển xe ô tô chở Lê Thế Vinh, Nguyễn Hữu Bảo Lộc và Nguyễn Minh Hiếu đi đám cưới.
Thì xảy ra mâu thuẫn với Đặng Ngọc Nhân. Nhóm này đã cầm dao và gậy ba khúc đuổi đánh Nhân, gây náo loạn khu vực.
Chưa dừng lại, nhóm của Vinh đã gọi cho bị cáo Phú, Tăng Thiên Tỷ, Huỳnh Tấn Phong và Lê Tuấn Vũ đến tiếp tục tìm Nhân để đánh và đập phá xe của Nhân.
Nhân tiếp tục gọi tiếp ứng và hai bên xảy ra xô xát. Phú đã dùng dao đâm Đặng Trọng Nghĩa là em ruột Nhân, thương tích 16%.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phú 5 năm tù, Tỷ 6 năm tù về hai tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Các bị cáo còn lại nhận mức án từ 1 năm tù đến 1 năm 6 tháng tù về các tội gây rối trật tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Khánh Hòa vừa phối hợp với công an huyện Khánh Vĩnh.
Khống chế thành công một vụ cháy một xe bồn loại chuyên dụng chở khí hóa lỏng.
Vào khoảng hơn 10 giờ trưa ngày hôm nay, xe bồn do tài xế Phan Văn Vinh, chú tỉnh Gia Lai điều khiển, chở theo 5 tấn khí lỏng đang lưu thông hướng Đà Lạt Nha Trang.
Khi tới cung đường đèo Khánh Lê, huyện Khánh Vĩnh đã bất ngờ xảy ra hỏa hoạn.
Nhận được tin báo, công an huyện Khánh Vĩnh lập tức phong tỏa hiện trường, đồng thời tổ chức chốt chặn không cho các phương tiện di chuyển qua khu vực cung đường đèo.
Để đảm bảo an toàn, lực lượng chức năng cũng đã tiến hành thông báo cho người dân gần hiện trường di chuyển ra xa đám cháy.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh đã điều động lực lượng phương tiện khẩn trương đến hiện trường dập lửa.
Đến 12 h 15 phút cùng ngày, lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đã khống chế và dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Trước đó thì vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, một xe container cũng đã bất ngờ cháy lớn khi đang chạy trên quốc lộ 1 đoạn qua khu vực bến xe miền Đông.
Vụ cháy đã khiến cho giao thông tại cửa ngõ vào thành phố Hồ Chí Minh ùn tắc kéo dài.
Thời điểm trên, một chiếc xe container mang biển kiểm soát tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu kéo theo rơ móc lưu thông trên quốc lộ 1 theo hướng Bình Dương vào trung tâm tp Hcm.
Thì xảy ra sự cố cháy. Tại hiện trường, nhiều tài xế đã dùng bình chữa cháy mini hỗ trợ dập lửa nhưng không thành công.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã huy động phương tiện đến hiện trường dập tắt đám cháy sau đó.
Vụ cháy không có thương vong về người. Do hiện trường vụ cháy xảy ra trên tuyến đường huyết mạch vào giờ cao điểm khiến lưu thông theo hướng vào trung tâm thành phố ùn tắc kéo dài.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được làm rõ.